Lợi dụng tình hình dịch Covid-19 khiến nhiều gia đình mất người thân.
Một số đối tượng đã tự xưng là nhân viên của cơ sở mai táng và gợi ý các gia đình này đưa tiền.
Và hứa sẽ phối hợp với bên quân đội đưa cho cốt người mất về sớm nhất.
Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định không có chuyện quân đội phối hợp với cơ sở mai táng.
Để nhận tiền của thân nhân người mất do Covid 19.
Người dân cần cảnh giác tránh để kẻ xấu lợi dụng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch giao lộ quốc lộ 1 Lê Trọng Tấn, phường An Bình, thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông Bình Triệu, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm.
Đã phát hiện xe tải có mã QR luồng xanh chở 6 người ngồi trong thùng xe để về các địa phương.
Tài xế xe tải khai tên là Nguyễn Xuân Vũ, trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Vũ làm cùng công ty với 6 người ngồi trong thùng xe.
Sáu người này vừa hoàn thành cách ly tập trung tại một cơ sở trên địa bàn phường An Bình.
Trong đó có hai người đã khỏi bệnh âm tính với covid mười chín.
Còn 4 người vẫn dương tính nhưng chỉ số CT trên 30 nên được cấp giấy hoàn thành cách ly tập trung đưa về địa phương tiếp tục cách ly theo quy định.
Vũ cho biết chở giúp 6 người về địa phương để khai báo y tế.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý theo quy định.
Công an thành phố Sa Đéc của tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can về hành vi làm giả phiếu xét.
Nghiệm test nhanh covid mười chín nhằm thu lợi bất chính và bán cho người sử dụng để qua chốt kiểm dịch.
Hai đối tượng bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú 8 tháng là Trần Hoàng Ý sinh năm 1989 và Tạ Phước Tài sinh năm 1900.
Cùng chú tại thành phố Sa Đéc về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 3 tháng 8 năm 2021, Tạ Phước Tài và chị Hà Thị Tuyết Nga.
Sinh năm 1985, cùng chú tại phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc, đã dùng phiếu xét nghiệm Covid giả để qua chốt kiểm soát trên tuyến quốc lộ 80, phường 2, thành phố Sa Đéc.
Khai thác nhanh, Tài khai nhận đã thuê Trần Hoàng Ý làm giả nhiều phiếu xét nghiệm COVID-19 cho nhiều tài xế của mình để di chuyển qua các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại cơ quan công an, Ý thừa nhận đã làm 67 phiếu xét nghiệm giả cho người có nhu cầu.
Thưa quý vị, cùng với hệ thống quản lý công dân vùng dịch, phần mềm quản lý công dân thuộc diện chính sách hỗ trợ COVID-19.
Hiện Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về Dân cư Bộ Công an đã tiếp tục đưa vào triển khai chức năng phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm COVID-19.
Được khai thác trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là phần mềm giúp cho việc thống kê nhanh, chính xác tổng số công dân thuộc diện từ F0, F1 cho đến F2, F3 trên địa bàn mình quản lý.
Cũng như phục vụ công tác truy vết.
Khi các trường hợp F di biến động về nơi ở hay tham gia giao thông.
Mỗi ngày, từ danh sách của cơ quan y tế phường, cảnh sát khu vực tại đây tiến hành thu thập, cập nhật thông tin các trường hợp nhân khẩu thuộc diện F0, F1 và F2.
Đang cư trú trên địa bàn vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Qua đó giúp lưu trữ dữ liệu công dân một cách chính xác về thời gian, địa điểm điều trị cũng như tình trạng sức khỏe.
Trên cơ sở mà các dữ liệu dân cư đã thu thập đảm bảo theo tiêu chí đúng, đủ, sạch, sống.
Thì sẽ phục vụ cho việc khoanh vùng truy vết của ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường.
Trên cơ sở đó phục vụ cho việc khoanh vùng, bóc tách các trường hợp thuộc diện F0, F1 trên địa bàn.
Đảm bảo không để sót lọt những trường hợp mà mầm bệnh có thể lây lan ra ngoài cộng đồng.
Tính đến ngày 18 tháng 9, Công an phường Đồng Xuân đã kịp thời cập nhật thông tin về 25 ca F0, 127 trường hợp F1 vào hệ thống.
Điểm ưu việt nhất của phần mềm này là khi cập nhật dữ liệu đối với trường hợp F trong diện đăng ký tạm trú.
Thông tin về tình trạng nhiễm hoặc nghi nhiễm cũng đồng thời được gửi về nơi công dân đăng ký thường trú.
Qua hệ thống, công an xã, phường tra cứu thông tin công dân, phục vụ công tác kiểm soát cũng như quản lý di biến động dân cư.
Chúng tôi có sự cập nhật hàng ngày thông tin dữ liệu của các trường hợp này và có sự liên thông giữa lực lượng y tế và lực lượng công an phường.
Qua đó thì lực lượng công an phường cũng có thể kịp thời cập nhật các thông tin trên hệ thống quản lý riêng của ngành công an.
Đem lại.
Cái tác dụng rất là hiệu quả trong việc nắm rõ, nắm chắc các đối tượng.
Cũng như là giúp cho cái việc mà truy vết những cái đối tượng có liên quan đến các trường hợp này được dễ dàng hơn.
Trước đó tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến ngày 16 tháng 9.
Qua việc triển khai phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín cùng với việc quét mã qr.
Tích hợp qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã phát hiện tới 135 trường hợp cảnh báo F đi qua chốt.
Hiện cảnh sát khu vực, công an xã trên cả nước.
Tính đến ngày 18 tháng 9, thực hiện cập nhật thông tin vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trên 22.250 trường hợp F, gần 10.000 trường hợp F1, trên 18.000 trường hợp F2 và gần 2.000 trường hợp F3 đang thực hiện cách ly.
Chúng tôi cũng đưa toàn bộ các dữ liệu F0, dữ liệu F0, F1 và dữ liệu những người khỏi bệnh vào.
Và chạy trên cái nền tảng của dữ liệu dân cư, xác thực lại các cái thông tin.
Thế mà sau đó thì chạy.
Với lại các cái trên cái QR code của các chốt, cảnh báo cho chính quyền là về cái vấn đề truy vết các cái F0, F1.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư cho biết, qua hệ thống phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Cũng sẽ đánh dấu nhanh các trường hợp đã tử vong, thời gian tử vong do dịch bệnh nhằm hỗ trợ công tác quản lý cư trú, hộ tịch.
Qua hệ thống này, cán bộ công an cơ sở cũng nhanh chóng tham mưu với Ủy ban nhân dân các cấp.
Trong công tác hỗ trợ chính sách tử tuất.
Và chính sách an sinh xã hội.
Điều này tiếp tục đáp ứng các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh trên cơ sở khai thác sẵn có.
Nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hưởng ứng cùng các ban ngành, tổ chức lực lượng vũ trang trên cả nước.
Các đơn vị trong lực lượng công an nhân dân ở phía Nam thường xuyên tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa phòng chống dịch Covid-19.
Vào sáng ngày hôm nay thì hơn 350 cán bộ giảng viên và học viên trường Đại học An ninh Nhân dân đã tham gia hiến máu tình nguyện.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, nhà trường yêu cầu cán bộ học viên đảm bảo khoảng cách an toàn.
Đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, rửa tay theo đúng quy định.
Đợt này, cán bộ giảng viên học viên trường Đại học An ninh Nhân dân đã hiến gần 300 đơn vị máu.
Được biết, từ đầu năm đến nay nhà trường đã tổ chức 3 lần hiến máu tình nguyện với hơn 1.000 lượt cán bộ, giảng viên, học viên tham gia.
Hàng triệu đơn vị máu được trao tặng, đóng góp lượng máu quý giá vào ngân hàng máu.
Cứu giúp kịp thời những đồng chí đồng đội và nhân dân đang rất cần đến.
Bên cạnh đó, trường Đại học An ninh Nhân dân đã tăng cường học viên Công an Nhân dân tham gia phòng chống dịch và giữ gìn an ninh trật tự.
Cho công an các đơn vị địa phương với 5 đợt và 700 lượt học viên tham gia.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đã điều tra làm rõ khởi tố một người phụ nữ vì bực tức chồng cũ mà lên mạng YouTube.
Học cách gài bẫy chồng rồi đặt mua ma túy về bỏ vào cốp xe máy để báo cho công an bắt chồng cũ.
Đồng thời khởi tố thêm hai đối tượng có liên quan.
Cụ thể, mặc dù hai người đã ly hôn nhưng vẫn xảy ra mâu thuẫn nên Trần Thị Thúy, 37 tuổi, là vợ cũ của anh Đỗ Văn Ý.
Đã mua ma túy và một bộ sử dụng ma túy nhét vào cốp xe máy của anh Ý nhằm trả thù chồng cũ.
Sau đó báo cho công an thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna là một người đàn ông đi xe máy mang biển kiểm soát 47P 4613 đang đi giao ma túy.
Tại cơ quan công an, anh Ý khẳng định số ma túy trên không phải của mình và không biết ai để vào đó.
Công an vào cuộc điều tra thì đã xác định Thúy chính là thủ phạm.
Công an huyện Krông Anna đã khởi tố Trần Thị Thúy về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và đang củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi vu khống.
Hai đối tượng bán ma túy cho Thúy cũng bị khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy là Võ Minh Trí, 31 tuổi và Vũ Minh Hà, 26 tuổi, cùng trú tại huyện Krông Anna.
Tiếp theo sẽ là thông tin về các vụ việc vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 16 tháng 9, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Công an phường Quang Trung kiểm tra hành chính quán karaoke Milano tại tổ dân phố 2 phường Quang Trung do Vũ Thị Hồng Nhung sinh năm 1984, trú phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên làm chủ cơ sở.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện 8 phòng hát của cơ sở đang hoạt động với tổng số 63 người.
Công an thành phố Thái Nguyên đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố xử lý vi phạm.
Sở về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh theo điểm C khoản 3 điều 12 Nghị định 117 ngày 28 tháng 9 năm 2020 quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại quán karaoke Anh Vi ở thôn Liêu Thượng, xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên do Nguyễn Đình Hà làm chủ.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Yên Mỹ phát hiện có 14 đối tượng đang hát karaoke.
Tại thời điểm kiểm tra, quán vẫn đang hoạt động.
Bất chấp quy định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về các giải pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19, trong đó yêu cầu tạm dừng các dịch vụ giải trí.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản và yêu cầu các đối tượng trên về công an huyện để củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, trong thời điểm dịch bệnh Covid-19 có diễn biến phức tạp, lực lượng công an nhân dân không chỉ căng mình cùng với các lực lượng khác tham gia phòng chống dịch.
Mà còn kiên quyết không để bất.
Cứ loại tội phạm nào lợi dụng để hoạt động, đặc biệt là các loại tội phạm xâm phạm sở hữu như cướp, cướp giật tài sản hay trộm cắp tài sản.
Điều này đã cho thấy tinh thần kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm trong bất cứ điều kiện hoàn cảnh nào của lực lượng công an nhân dân.
Theo đánh giá của Bộ Công an, trong thời gian qua, tình hình tội phạm về trật tự xã hội giảm sâu, hầu hết các loại án đều giảm.
Tuy nhiên, một số loại tội phạm đã lợi dụng thời gian giãn cách xã hội để gây án như tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Tại Hưng Yên, từ tin trình báo của người dân về một vụ cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn, công an huyện Kim Động đã khẩn trương vào cuộc điều tra và làm rõ.
Thủ phạm là Nguyễn Viết Hồng, sinh năm 1973, chú xã Phú Thịnh, huyện Kim Động.
Cơ quan công an đã làm rõ, ngoài vụ việc này, trước đó Nguyễn Viết Hồng còn gây ra 5 vụ khác gồm cướp giật tài sản, trộm cắp và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại Hà Nội, nhóm đối tượng này đã lợi dụng thời điểm Hà Nội giãn cách xã hội, người dân hạn chế ra đường, đường vắng vẻ.
Chúng đã ra tay cướp tài sản của những người dân đi chợ sớm. Tuy nhiên, ổ nhóm đối tượng đã sa lưới chỉ sau vài tiếng gây án.
Tình hình dịch bệnh có diễn biến phức tạp, khiến nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn do mất việc làm.
Đây chính là một trong những nguyên nhân khiến loại tội phạm cướp, cướp giật và trộm cắp tài sản có diễn biến phức tạp tại một số địa phương ngay trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội. Trong thời gian qua trên địa bàn thành phố Yên Bái, tình hình trộm cắp vẫn diễn ra nhiều cái vụ. Cái nguyên nhân chính một là do cái
Tình hình diễn biến của dịch bệnh Covid-19 diễn ra hết sức phức tạp. Một số người dân, chủ tài sản là do lơ là, mất cảnh giác dẫn đến cái việc tạo cái điều kiện sơ hở cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về việc tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh gắn với yêu cầu nhiệm vụ giữ vững tuyệt đối an ninh trật tự, lực lượng công an các địa phương trên cả nước đã thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp quyết liệt, hiệu quả.
tình hình dịch bệnh covid mười chín diễn ra hết sức phức tạp tại một số địa phương ngay trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội một số người dân chủ tài sản do lơ là mất cảnh giác dẫn đến việc tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh gắn với yêu cầu nhiệm vụ giữ vững tuyệt đối an ninh trật tự lực lượng công an các địa phương trên cả nước đã thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp quyết định
Tại thời điểm kiểm tra, quán vẫn đang hoạt động bất chấp quy định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về các giải pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19, trong đó yêu cầu tạm dừng các dịch vụ giải trí.
Tại đây tổ công tác đã phát hiện 14 khách gồm 7 nam 7 nữ đang hát tại hai phòng hát karaoke.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản và yêu cầu các đối tượng trên về công an huyện để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định. Trong phần tiếp theo của bản tin, mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.